Thưa quý vị, những ngày gần đây, việc môn lịch sử trở thành môn tự chọn trong chương trình trung học phổ thông.
Đang dấy lên những luồng ý kiến trái chiều. Đặc biệt đây là vấn đề mà các bậc phụ huynh và các em học sinh hết sức quan tâm.
Vâng, với mong muốn là phải chuẩn bị thật kỹ lưỡng cho chương trình học trước thềm năm học mới.
Nhiều giáo viên và chuyên gia giáo dục cũng hy vọng sớm có những giải pháp phù hợp.
Để có thể truyền tải kiến thức cho các em học sinh thêm yêu và tự hào về lịch sử nước nhà.
Là một giáo viên dạy môn lịch sử, cô Nguyễn Thị Tuyên, trường Trung học phổ thông Hoài Đức B, Hà Nội cho rằng.
Vấn đề của môn lịch sử và việc học sinh có lựa chọn môn học này hay không, cốt yếu ở cách dạy học, truyền tải của giáo viên.
Đồng thời, giáo viên cũng cần đổi mới trong cách ra đề thi để học sinh không bị áp lực nặng nề về lý thuyết khô cứng.
Về phía cá nhân chúng tôi là những giáo viên đã đứng lớp hơn 10 năm về kinh nghiệm đối với học sinh.
Thì chúng tôi thực sự thấy.
Có rất nhiều trăn trở bởi vì môn lịch sử đưa vào trở thành môn tự chọn.
Thì có lẽ rất nhiều học sinh cũng không lựa chọn môn lịch sử.
Vì thế mà tôi rất muốn rằng kết hợp với chương trình giáo dục phổ thông mới.
Làm thế nào để các cô đổi mới phương pháp dạy học tích cực hơn và để học sinh yêu thích hơn môn lịch sử.
Cũng như có sự định hướng để cho các con lựa chọn môn lịch sử.
Trong khi đó, nhiều học sinh đang theo học môn lịch sử theo chương trình bắt buộc.
Cũng mong muốn sẽ có nhiều hoạt động.
Trải nghiệm thực tế để các em tiếp thu môn lịch sử một cách dễ dàng hơn.
Chúng em vẫn rất là mong muốn được hiểu biết thêm về lịch sử dân tộc.
Vì thế mà nếu như chương trình có sự đổi mới, chúng em mong muốn là các bài học sẽ được liên hệ nhiều hơn.
Về lịch sử của dân tộc để cho em biết được những trang sử hào hùng của đất nước.
Biết về đất nước ta đã từng trải qua những dấu mốc như thế nào.
Và mong muốn là chương trình học sẽ không còn quá là nặng nề qua những bài kiểm tra.
Mà chúng em có thể đổi mới qua hình thức là nêu lên cảm nghĩ của bản thân.
Theo ý kiến của các đại biểu Quốc hội.
Xét về khoa học giáo dục, việc bồi dưỡng kiến thức lịch sử cho học sinh trung học phổ thông là cần thiết.
Nhằm phát triển con người toàn diện, khơi dậy truyền thống yêu nước, niềm tự hào dân tộc.
Niềm tin, khát vọng phát triển đất nước phồn vinh, hạnh phúc của con người Việt Nam.
Từ lựa chọn sang bắt buộc thì đúng là nó sẽ có những thay đổi nhất định.
Trong cấu trúc của chương trình vốn đã được là quyết định.
Và xây dựng từ năm 2018.
Tuy nhiên thì trên thực tế, khi mà chúng ta cảm thấy có những vấn đề mà thực tiễn đặt ra.
Có những cái dư luận, ý kiến của cử tri mà nó thỏa đáng.
Thì cái việc tiếp thu là điều cần làm.
Trước đông đảo ý kiến của nhân dân, cử tri về việc đề xuất đưa lịch sử vào môn học bắt buộc.
Trong khi chỉ còn 3 tháng nữa, các em học sinh sẽ bước vào chương trình học mới.
Vậy các nhà quản lý giáo dục cần phải sớm đưa ra phương án như thế nào?
Để đáp ứng yêu cầu học lịch sử trong tình hình hiện nay.
Ngay sau đây sẽ là chia sẻ của Phó Giáo sư Tiến sĩ Vũ Quang Hiển, nguyên giảng viên cao cấp khoa lịch sử, Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn. Cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Vũ Quang Hiển đã tham gia chương trình của ANTV hôm nay. Vâng, thưa ông thì trước những
nguyên giảng viên cao cấp khoa lịch sử trường đại học khoa học xã hội và nhân vật
cảm ơn phó giáo sư tiến sĩ vũ quang hiển đã tham gia chương trình của antv hôm nay
vâng thưa ông trước những nguồn ý kiến về việc đưa trở lại môn lịch sử là môn học bắt buộc
nên chắc là bộ giáo dục đào tạo cũng cần lắng nghe ý kiến của các đại biểu cử tri
để có những giải pháp phù hợp về vấn đề này ạ
phó giáo sư tiến sĩ vũ quang hiển nhiêu văn

Tức là cái chương trình đã được xây dựng, xem xét lại nếu đúng pháp luật, không có gì sai phạm.